Từ ngày 10 tháng 7, Hà Nội sẽ đồng loạt tiến hành thanh tra kiểm tra vấn đề an toàn thực phẩm trên địa bàn thủ đô.
Những cơ sở vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Đợt kiểm tra sẽ được thực hiện đồng loạt trên toàn địa bàn thành phố và không có vùng cấm cho những tổ chức cá nhân có vi phạm về vấn đề an toàn thực phẩm.
Đợt thanh tra kiểm tra này nằm trong kế hoạch đánh giá kết quả triển khai tháng hành động vì an toàn thực phẩm năm 2019.
Tham gia quản lý an toàn thực phẩm, các địa phương tăng cường quản lý từ các tuyến quận, huyện, thị xã và xã phường thị trấn cần triển khai đồng bộ, hiệu quả, bảo đảm chất lượng an toàn thực phẩm, không để thực phẩm giả, thực phẩm kém chất lượng, các chất bảo quản, chất tạo màu độc hại lưu thông trên thị trường.
Để đáp ứng yêu cầu thanh tra bảo đảm chính xác chất lượng, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu hoàn tất việc đào tạo chuyên môn cho cán bộ thanh tra, tăng cường truyền thông về thí điểm thanh tra an toàn thực phẩm trên toàn thành phố và xây dựng kế hoạch thanh tra an toàn thực phẩm 6 tháng cuối năm 2019.